Một vụ ngộ độc methanol vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến cho 8 người nhập viện, trong đó có 2 bệnh nhân đã tử vong, 4 trong số 8 bệnh nhân này.
Đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Theo thông tin từ Bệnh viện Nhân dân Gia Định, 4 bệnh nhân nhập viện trong tình trạng lơ mơ, hôn mê, nghi ngộ độc methanol. Trong khoảng thời gian từ 15 giờ đến 19 giờ ngày 5 tháng 8 thì khoa cấp cứu bệnh nhân Gia Định có tiếp nhận 4 trường.
Hợp nghi ngờ ngộ độc methanol.

nghi ngộ độc methanol hôn mê nghi ngộ độc methanol
Ngất xỉu, một nạn nhân tử vong tại phòng trọ và một nạn nhân khác tử vong sau 30 phút nhập viện tại bệnh viện Lê Văn Việt.
Những người còn lại được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa khu vực Thủ Đức.
Và Bệnh viện Nhân dân Gia Định trong tình trạng nguy kịch.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.